Thực hiện chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước, ngày 12 tháng 2.
Trại tạm giam Công an tỉnh Nghệ An tổ chức lễ công bố quyết định giảm thời hạn chấp hành án phạt tù.
Cho các phạm nhân tích cực cải tạo tốt vào dịp Tết cổ truyền năm 2018.
Phạm nhân được hội đồng quyết định giảm thời hạn chấp hành hình phạt tù.
Đều là những phạm nhân đã có thời gian chấp hành đủ điều kiện theo quy định pháp luật.
Có nhiều tiến bộ, không vi phạm chế độ nội quy của trại giam.
Và được xếp loại cải tạo khá tốt.
Hồ sơ xét giảm án đã được hội đồng xem xét chặt chẽ, đúng thủ tục theo quy định của pháp luật.
Tại buổi công bố quyết định, lãnh đạo trại giam công an tỉnh.
Căn dặn những phạm nhân được giảm án trước thời hạn khi trở về địa phương, gia đình.
Phải làm ăn lương thiện, trở thành người có ích cho xã hội, chấp hành tốt các quy định của pháp luật.
Việc giảm án tha tù trước thời hạn thể hiện chính sách nhân đạo khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Đối với những phạm nhân biết ăn năn hối cải và có quá trình lao động cải tạo tốt.
Qua đây, khuyến khích các phạm nhân đang cải tạo, chấp hành án ra sức học tập rèn luyện.
Cải tạo tốt để được giảm án, sớm trở về gia đình, hòa nhập với cộng đồng.